Ngày 18 tháng 6, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững tại Việt Nam VNSat lần thứ 7.
Dự án VNSat tập trung vào đổi mới phương thức canh tác bền vững và nâng cao chuỗi giá trị.
Cho hai ngành hàng lúa gạo và cà phê tại đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Đến nay, dự án đã đào tạo được hơn 200.000 hộ nông dân về sản xuất cà phê và lúa gạo bền vững.
Việc áp dụng các biện pháp canh tác bền vững đã tạo điều kiện cho liên kết chuỗi giữa nông dân sản xuất và doanh nghiệp.
Thông qua hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Trong năm nay, dự án sẽ tăng diện tích áp dụng sản xuất lúa gạo và cà phê theo hướng bền vững, hướng đến xuất khẩu.